Mở đầu sẽ là thông tin đến từ Sơn La.
Thưa quý vị, vào khoảng 6 giờ ngày 4 tháng 6, tại bản Co Phay, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La đã phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Mùa A Páo sinh năm 1989, trú tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ 20 bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động, một xe máy.
Mở rộng điều tra, cùng ngày cơ quan công an đã thu hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với hai đối tượng gồm Lù A Sông sinh năm 1984, trú tại huyện Bắc Yên và Mùa A Nụ sinh năm 1988, trú tại huyện Yên Châu.
Về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm một xe ô tô bán tải, hai điện thoại di động, hai xe máy và một số vật chứng khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua, người dân trên địa bàn huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang rất bức xúc trước tình trạng hai tụ điểm ma túy tồn tại nhức nhối tại địa bàn.
Với quyết tâm không để tội phạm gia tăng, công an huyện Hàm Yên đã lên kế hoạch triệt phá thành công hai tụ điểm này.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Phương sinh năm 1968 và Vũ Trọng Tài sinh năm 1975 cùng trú tại thị trấn Tân Yên.
Cả hai đối tượng Nguyễn Văn Phương và Vũ Trọng Tài đều nghiện ma túy.
Đã có tiền án tiền sự về ma túy và trộm cắp tài sản.
Khám xét người và nơi ở của Nguyễn Văn Phương, công an phát hiện thu giữ 12 gói nhỏ heroin.
Để tránh sự phát hiện của công an, Phương đã chia nhỏ số ma túy và cất giấu ở nhiều nơi kín đáo trong nhà.
Ngay trong tuần đầu thực hiện tháng hành động phòng chống ma túy tháng 6 năm 2019, Công an huyện Hàm Yên đã phát hiện, bắt giữ và xử lý 3 vụ việc về ma túy, từng bước làm trong sạch địa bàn.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết cơ quan điều tra đã khởi tố.
Đối tượng Bạch Đình Kế, 37 tuổi, trú tại xã Tân Hà, huyện Lâm Hà để điều tra về hành vi cố ý hủy hoại tài sản.
Đối tượng Bạch Đình Kế là kẻ cầm đầu vụ hủy hoại hơn 10 hecta rừng thông tại tiểu khu 292 ở xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà.
Theo điều tra, Bạch Đình Kế là kẻ chủ mưu thuê Ngô Văn Diệm trú tại xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, hạ độc 3.500 cây thông 20 năm tuổi ở xã Tân Thanh.
Sau khi được kế thuê, Diệm thuê lại Nguyễn Văn Lợi, 22 tuổi.
Dương Văn Hồng, 52 tuổi, cùng huyện Lâm Hà và một số người khác với giá từ 500.000 cho đến 700.000 đồng một ngày công để phá rừng.
Nhóm trên khoan lỗ, đổ thuốc diệt cỏ, hủy hoại rừng thông tại tiểu khu 292 ở huyện Lâm Hà với mục đích chiếm đất.
Vụ việc làm chết hơn 10 hectare rừng, ước tính thiệt hại trên 800 triệu đồng.
Công an tỉnh Lâm Đồng cũng đã khởi tố Ngô Văn Diệm, Nguyễn Văn Lợi, Dương Văn Hồng về tội hủy hoại tài sản.
thưa quý vị trong thời gian vừa qua trên dọc tài sản
Dọc tuyến đại lộ Thăng Long đã xảy ra nhiều vụ cướp, cướp giật tài sản.
Địa điểm các đối tượng phạm tội thường vào đêm khuya ở những cung đường vắng vẻ.
Phần lớn những nạn nhân của những vụ cướp này sau khi bị mất điện thoại, túi xách hay nữ trang.
Họ đều thừa nhận rằng là họ đã quá lơ là và mất cảnh giác.
Nếu như biết cẩn trọng hơn và biết cách quan sát hơn khi di chuyển trên đường.
Thì nhất là những đoạn đường vắng người thì có tình trạng này thì sẽ khó xảy ra.
Đây là đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 2002.
Trú tại xã Hạ Bằng, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội, tuổi đời còn trẻ.
Nhưng Nguyễn Văn Long là đối tượng cầm đầu ổ nhóm gồm 8 đối tượng.
Chuyên cướp tài sản trên đại lộ Thăng Long.
Lợi dụng thời điểm mùa hè, người dân sơ hở thiếu cảnh giác đi lại trên tuyến đại lộ Thăng Long.
Vào giờ chiều hoặc đêm tối, các đối tượng đã ra tay cướp và cướp giật tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng đó là thường là có một nhóm đối tượng khoảng 6 đến 8 đối tượng.
Sử dụng phương tiện là xe mô tô.
Khi mà phát hiện thường là các người phụ nữ hoặc là người nam giới đi một mình.
Các đối tượng sẽ sử dụng phương tiện là một xe sẽ dùng hai xe, thường là dùng hai xe máy.
Một xe chặn đầu, một xe chặn đuôi.
Sử dụng công cụ là dao tự chế và dao quắm.
Để áp sát và ép người dân dừng lại.
Rồi dí dao vào cổ yêu cầu đưa tài sản.
Ổ nhóm này là những thanh niên mới lớn.
Có đối tượng chưa đủ 16 tuổi.
Lang thang, không nghề nghiệp.
Địa điểm chúng gây án.
Chủ yếu là phần đường gom đại lộ Thăng Long.
Khoảng từ giờ đến 2 giờ sáng.
Thời điểm mà người lao động tan ca đêm về.
Bọn chúng sẽ bám theo.
Và đến đoạn vắng người thì ra tay cướp tài sản.
Để điều tra truy xét ổ nhóm tội phạm này.
Công an huyện Thạch Thất đã kiên trì mật phục.
Theo dõi mọi di biến động của tội phạm.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ.
Bọn chúng đã gây ra 6 vụ cướp.
Và cướp giật tài sản trên đại lộ Thăng Long.
Đoạn từ thiên đường Bảo Sơn.
Thuộc huyện Hoài Đức về huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Qua vụ án, cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Hạn chế không nên đi lại một mình vào ban đêm.
Tại một số tuyến đường vắng.
Không nghe điện thoại khi đang đi xe.
Không nên đeo trên người nhiều tài sản có giá trị. Khi mà bắt bất ngờ bất chợt mà bị các đối tượng áp sát chiếm đoạt tài sản thì cũng khuyến cáo mọi người là nên trước mắt là nếu mà đã bị áp sát là bị đe dọa rồi thì nên làm theo yêu cầu của chúng để đảm bảo an toàn tính mạng cho mình đã. Mọi người là nhớ rõ đặc điểm đối tượng, đặc điểm phương tiện. Sau đó thì khi mà đã bị cướp rồi thì sẽ trình báo ngay lên cơ quan công an để sớm truy bắt các đối tượng.
Theo đánh giá của cơ quan công an.
Ổ nhóm tội phạm này.
Tuổi đời còn khá trẻ.
Nhưng thủ đoạn hoạt động rất manh động và liều lĩnh.
Cơ quan công an thông báo.
Ai là nạn nhân của nhóm tội phạm này?
Chủ động liên hệ với công an huyện Thạch Thất.
Để cung cấp thêm thông tin.
Củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm.
Ổ nhóm tội phạm này.
Lại một vụ vận chuyển pháo nổ trái phép.
Vừa bị công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
ngày mười một tháng sáu
Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Công an huyện Cao Lộc phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phát hiện xe ô tô do Chu Bá Hiệp.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
trú tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đang di chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam.
Có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra trên xe phát hiện có 14 kg pháo.
Do Trung Quốc sản xuất.
Lái xe Chu Bá Hiệp khai nhận.
Đã nhờ một người đàn ông bên Trung Quốc.
Mua số pháo trên với giá 900 đồng.
Sau đó cất giấu trong cabin xe vận chuyển.
Về Việt Nam tiêu thụ.
Đối tượng biết rõ việc làm của mình là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì lợi nhuận vẫn cố tình mua số pháo trên.
Về bán kiếm lời.
Những ngày qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Liên tục có mưa lớn đã làm một người chết.
Do nước lũ cuốn trôi.
Bảy nhà dân bị tốc mái.
Theo dự báo thời gian tới thì sẽ tiếp tục còn mưa lớn.
Có thể gây thiệt hại về người và tài sản.
Của người dân.
Và trước những diễn biến phức tạp của thời tiết.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tổ chức tuyên truyền phổ biến luật an toàn giao thông đường thủy.
Cho người tham gia giao thông.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Khi tham gia lưu thông bằng đường thủy.
Trong mùa mưa lũ.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây.
Của phóng viên ANTV Yên Bái.
Một buổi tuyên truyền luật giao thông đường thủy nội địa.
Cho những người là chủ phương tiện vận tải.
Người lái tàu thuyền và người dân.
Một số xã vùng ven hồ Thác Bà.
Vừa được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Yên Bái tổ chức.
Tại buổi tuyên truyền.
Cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái.
Đã phổ biến những nội dung cơ bản.
Về luật an toàn giao thông đường thủy.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức chấp hành.
Luật an toàn giao thông đường thủy cho người tham gia giao thông.
Các đồng chí cũng giảng dạy.
Để cho chúng tôi nắm được.
Luồng lối.
Và với những cái điều lệ.
Những cái phương tiện nào đủ.
Để đảm bảo an toàn.
Khi tham gia giao thông.
Còn về cái vấn đề thứ hai nữa là.
Bản thân tôi là tôi cảm thấy là rất là hài lòng.
Chỉ mong muốn là các cơ quan.
Là mỗi năm.
Là bố trí.
Một lần đến hai lần.
Để cho những anh em.
Như bọn tôi.
Là chưa nắm vững được những.
Về cái luật đường thủy giao thông.
Là để học hỏi.
Để khi tham gia giao thông thì nó tốt hơn.
Cùng với việc tuyên truyền.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái.
Tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm như chở hàng quá tải trọng.
Quá số người quy định.
Phao cứu sinh còn hạn chế.
Không chấp hành nghiêm chỉnh việc đăng ký đăng kiểm phương tiện.
Từ đó góp phần nâng cao nhận thức pháp luật.
Cho người tham gia giao thông.
Chúng tôi thường xuyên tổ chức.
Và cho các cái.
Chủ phương tiện.
Người lái phương tiện ký cam kết.
Không vi phạm các quy định.
Của trật tự an toàn giao thông đường thủy.
bên cạnh đó
Bên cạnh đó thì đội cũng đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các.
Tỉnh Yên Bái hiện có trên 200 km.
Đường sông Hồ với hàng nghìn.
Tàu thuyền xà lan hoạt động thường xuyên.
Trên mặt nước, nhiều người vẫn thường xuyên lựa chọn.
Các phương tiện vận tải đường thủy để di chuyển.
Trong đó vẫn còn một bộ phận người dân.
Và chủ phương tiện vẫn chưa tuân thủ đầy đủ.
Luật an toàn giao thông đường thủy.
Do vậy, bên cạnh những nỗ lực của các lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần có ý thức.
Tự bảo vệ mình bằng việc chấp hành đúng.
Đầy đủ các quy định về đảm bảo an toàn giao thông.
Chiều qua, Công an huyện Nông Cống đã vận động.
Đối tượng Nguyễn Văn Mạnh sinh năm 1981.
Ở xã Công Chính, huyện Nông Cống.
Ra đầu thú về hành vi giết người.
Trước đó vào sáng ngày 3 tháng 6.
Do mâu thuẫn trong việc gửi xe máy vào chợ trầu.
Trên địa bàn xã Công Liêm.
Nguyễn Văn Mạnh đã dùng dao đâm ông Đỗ Trung Chính.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
Là nhân viên bảo vệ chợ.
Khiến ông Chính chết trên đường đi cấp cứu. Sau khi.
Gây án, Mạnh đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngay sau khi vụ án mạng xảy ra.
Công an huyện Nông Cống và phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động lực lượng.
Đến hiện trường tiến hành điều tra truy bắt đối tượng.
Sau hơn 2 giờ xác minh.
Công an huyện Nông Cống đã vận động Nguyễn Văn Mạnh ra đầu thú.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thị xã Tam Điệp của tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Minh Tú.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Về tội cố ý gây thương tích.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng.
Công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Mai Văn Tây.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại xã Cồn Thoi.
Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Có nốt ruồi ngay đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tính.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại xã Kim Mỹ.
Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đầu mắt trái.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
hoặc báo cáo
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.